Trong phiên làm việc chiều nay tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thảo luận về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Các đại biểu đánh giá cao việc lần đầu tiên vấn đề giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi tới Quốc hội được đưa ra thảo luận tại hội trường.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng nhận định việc trả lời mang tính giải trình và cung cấp thông tin.
Trong khi đại biểu quan tâm hơn là chất lượng trả lời kiến nghị của cử tri.
Cũng như giám sát thực hiện các kiến nghị của cử tri.
Tại nghị trường, có ý kiến cho rằng theo số liệu báo cáo.
Có hơn 80% trả lời cử tri là giải trình và cung cấp thông tin.
Điều này cho thấy hệ thống pháp luật còn nhiều vấn đề chưa rõ.
Khiến cử tri phải hỏi đi hỏi lại nhiều lần.
Bên cạnh đó, hiện có 55 kiến nghị chưa có lộ trình giải quyết.
Đây là những kiến nghị đã tồn tại từ nhiều kỳ họp trước. Cho nên tôi đề nghị là chúng ta cần phải có cái tiêu chí để đánh giá cái việc trả lời kiến nghị cử tri, trả lời cả những kiến nghị của các địa phương để làm sao đó nó đi vào hiệu quả và trả lời để mà giải quyết xử lý công việc chứ không phải để trả lời.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến nhận định tuy một số kiến nghị của cử tri đã được tiếp thu giải quyết.
nhưng còn chuyển biến chậm, chưa được giải quyết kịp thời.
Một số bộ ngành trả lời nhiều khi còn chung chung, không hướng dẫn lộ trình giải quyết cụ thể.
Trong một số ít trường hợp, đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành có liên quan.
Về chung một vấn đề kiến nghị cần.
Có sự phối hợp để trả lời, tránh trường hợp câu hỏi được trả lời một phần.
Hoặc không toàn diện, bao quát hết vấn đề được hỏi.
Ví dụ như là cử tri tỉnh Đắk Nông kiến nghị về một vấn đề khó khăn vướng mắc trên địa bàn tỉnh.
Như là các dự án điện gió thì Bộ Công Thương trả lời một phần, phần còn lại đề nghị.
Về vướng mắc liên quan đền bù hỗ trợ nội dung này.
Bộ Công Thương đề nghị địa phương tham khảo ý kiến của Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Tư pháp.
Việc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Nông sau khi nhận được văn bản trả lời của Bộ Công Thương.
Rồi mới tiếp tục gửi câu hỏi đến Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Tư pháp, gây mất thời gian.
Đề nghị báo cáo làm rõ qua giám sát lĩnh vực nào đã có chuyển biến tích cực.
Cơ quan nào có tiến bộ rõ rệt trong vấn đề giải quyết kiến nghị của cử tri.
Đặc biệt là giám sát kết quả giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri đã có hiệu lực hiệu quả như thế nào.
Thứ hai, đề nghị Ban dân huyện tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Đôn đốc việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri với các bộ ngành trung ương.
Nhất là kiến nghị của cử tri được tiếp thu, triển khai nhưng chưa giải quyết dứt điểm.
Cũng tại phiên thảo luận hôm nay, nhiều ý kiến cũng nhận định cần có cơ chế phù hợp để giám sát.
Công khai minh bạch hơn việc trả lời kiến nghị cũng như giải quyết các kiến nghị của cử tri.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị lồng ghép 3 nội dung.
Bao gồm tổng kết đề án củng cố, kiện toàn và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thực hiện công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tổng kết 10 năm thi hành Nghị định số 59/2012 NDCP ngày 23 tháng 7 năm 2012 của Chính phủ.
Về theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong công an nhân dân và quán triệt những nội dung cơ bản.
Của các văn bản quy phạm pháp luật được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua.
Có liên quan đến công tác công an.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Việc tổ chức hội nghị là nhiệm vụ quan trọng, góp phần triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các văn bản quy phạm pháp luật mới ban hành vào thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến tham luận cũng đã chỉ ra những sơ hở bất cập.
Trong việc thực hiện đề án và nghị định số 59 của Chính phủ.
Đồng thời đề ra các mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể của công tác tổ chức thi hành pháp luật.
Và thực hiện đạt chất lượng, kịp thời, hiệu quả, đúng quy định trong quá trình thực thi nhiệm vụ được giao.
Phát biểu kết luận hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Thứ trưởng yêu cầu sau hội nghị này, công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Trong việc thực hiện đề án củng cố, kiện toàn và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thực hiện công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả Nghị định số 59 năm 2012 của Chính phủ.
Thông tư số 35 ngày 4 tháng 10 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định về theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong công an nhân dân và các văn bản có liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ, chất lượng các văn bản quy phạm pháp luật thuộc chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của Bộ Công an.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch, bảo đảm các điều kiện để tổ chức phổ biến.
Quán triệt các văn bản quy phạm pháp luật được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua.
Và triển khai thi hành kịp thời, nghiêm túc, thống nhất, có chất lượng ngay khi các văn bản này có hiệu lực thi hành.
Tăng cường tuyên truyền trực tuyến trên các nền tảng truyền thông, kiện toàn đội ngũ, chất lượng các báo cáo viên, tuyên truyền viên.
Nâng cao năng lực tuyên truyền pháp luật và giám sát thực thi pháp luật cho công an cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng công an bốn cấp, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Vì có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Còn vào chiều ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Khu vực phía Nam với sự tham gia của Ban Giám đốc Công an tp Hcm.
Và lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm cùng với 6 tỉnh thành giáp danh.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc.
Trong 5 tháng đầu năm 2023, tình hình tai nạn giao thông tại 7 tỉnh phía Nam đã được kéo giảm 24% về số vụ.
Người chết giảm hơn 18% và số người bị thương giảm 26%.
Tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia chỉ chiếm ba.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông do xe máy tại các địa phương này chiếm hơn 57%.
Số vụ tai nạn do xe tải, xe đầu kéo gây ra chiếm 21%.
Đồng thời độ tuổi người điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông từ 22 đến 55 tuổi chiếm gần 60%.
Và số vụ tai nạn giao thông xảy ra tại các tuyến đường huyện chiếm gần 50%.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao cách làm hay.
Ở một số địa phương như địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời yêu cầu công an các địa phương cần chủ động.
Nắm chắc đặc điểm tình hình giao thông trên địa bàn.
Kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng chống người thi hành công vụ.
Quyết liệt phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát kinh tế, cảnh sát hình sự.
Để xử lý tận gốc tình trạng độ xe, đua xe trái phép, tình trạng vi phạm về nồng độ cồn.
Để hình thành rõ nét thói quen văn hóa không điều khiển phương tiện giao thông.
Sau khi đã uống rượu bia của người dân.
Xây dựng ý thức tự giác văn minh, chuẩn mực của người tham gia giao thông.
Ngày 25 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra các nội dung liên quan đến công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy từ đầu năm 2023 cho đến nay trên địa bàn tỉnh Long An.
Tại huyện Bến Lức và thành phố Tân An, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác.
Đã kiểm tra công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và phòng cháy chữa cháy công an huyện Bến Lức và thành phố Tân An đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc triển khai thực hiện hiệu quả chỉ thị số 10 CTTG ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Phát biểu kết luận trong buổi làm việc với Công an tỉnh Long An, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương.
Ghi nhận, đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện của Đảng ủy.
Ban giám đốc Công an tỉnh Long An trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Công an tỉnh Long An đã chủ động tham mưu với tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành chỉ thị, nghị quyết và kế hoạch công tác cụ thể, tích cực kiểm tra, hướng dẫn góp phần kiềm chế.
Làm giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương trên địa bàn.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Long An tiếp tục tham mưu làm tốt công tác lãnh chỉ đạo.
Đồng thời triển khai thực hiện có hiệu quả các mệnh lệnh, văn bản chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Đề cao trách nhiệm của lãnh đạo, chỉ huy, chỉ đạo lực lượng công an các cấp tập trung thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Việc kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm giai đoạn 2019.
Liên ngành tư pháp tp Hà Nội trong việc thực hiện một số quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Về tiếp nhận giải quyết tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Hội nghị hướng tới mục tiêu ngăn chặn và không để tồn tại án oan sai trên thực tế.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Từ năm 2018 đến nay, liên ngành cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân hai cấp thành phố.
Đã tiếp nhận 103.030 tin về tội phạm, trong đó đã khởi tố 40.490 vụ án hình sự.
Trung bình một năm tiếp nhận hơn 20.000 thông tin tố giác tội phạm.
Kết quả phối hợp thực hiện hiệu quả.
Số thông tin được giải quyết tăng dần các năm, giải quyết đúng hạn hơn 101 tin.
Những hành vi phạm tội được xác định gồm tội phạm lừa đảo công nghệ cao.
Tội phạm xâm hại sức khỏe và tính mạng người khác, những hành vi tham nhũng xâm phạm an ninh quốc gia.
Tuy nhiên, việc xác định nguồn tin tố giác tội phạm tăng đột biến cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin.
Việc xác minh từ cấp xã phường còn nhiều hạn chế, chậm trễ.
Vì vậy, thời gian tới, đặt ra yêu cầu cần phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp trên cơ sở thực.
Túc Bộ luật Hình sự 2015, triển khai thông tư liên tịch 01 cùng những giải pháp ban hành.
Những văn bản phối hợp giữa các đơn vị bám sát với tình hình thực tiễn.
Cần lựa chọn phân công các kiểm sát viên, điều tra viên giải quyết các vụ việc có tính chất phức tạp.
Quy mô lớn, dư luận xã hội quan tâm nhằm đáp ứng được nhu cầu cải cách hành chính trong lĩnh vực tư pháp.
Tập trung tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức chung kết hội thi Bí thư chi bộ giỏi.
Tới dự hội thi có các đồng chí đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ trực thuộc Bộ Công an.
Hội thi Bí thư chi bộ giỏi là một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng để mỗi cấp ủy Đảng.
Đảng viên hiểu rõ hơn về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của tri bộ.
Là dịp để mỗi cán bộ đảng viên nói chung, mà trước hết là các đồng chí bí thư chi bộ, nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm, bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo chỉ đạo, là nơi bồi dưỡng.
Trau dồi kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ công tác Đảng và khả năng xử lý tình huống trong thực tế cho đội ngũ cấp ủy, bí thư chi bộ.
Thông qua hội thi giúp đội ngũ bí thư chi bộ tiếp tục phát huy tốt vai trò trách nhiệm là người đứng đầu.
Người đại diện cho chi ủy, chi bộ và là người có trách nhiệm tổ chức thực hiện sự lãnh đạo của chi bộ trên mọi mặt công tác.
Theo quy định của điều lệ Đảng, là hạt nhân đoàn kết thống nhất ý chí hành động trong chi bộ và các tổ chức ở đơn vị.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 5 năm 2023, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 23 CTTVK về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Chỉ thị khẳng định sau 10 năm thực hiện chỉ thị số 18 CTTVK ngày 4 tháng 9 năm 2012 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Và khắc phục ùn tắc giao thông đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về giao thông của người dân có bước chuyển biến tích cực hơn, công tác quản lý nhà nước được tăng cường.
Hạ tầng giao thông được quan tâm đầu tư, các giải pháp phòng chống ùn tắc giao thông được triển khai đồng bộ, hiệu quả hơn.
Tai nạn giao thông giảm cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên thì trật tự an toàn giao thông vẫn diễn biến rất phức tạp, gây bức xúc lo lắng trong xã hội.
Văn hóa tham gia giao thông chưa được hình thành rõ nét.
Việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông có lúc có nơi bị buông lỏng, một số vi phạm chưa được khắc phục triệt để.
Và tai nạn giao thông giảm chưa bền vững, việc giải quyết ủn tắc giao thông tại một số thành phố, đô thị lớn vẫn còn nhiều khó khăn.
Và để đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Ban Bí thư yêu cầu cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội các cấp thực hiện tốt các nội dung sau.
Về mục tiêu yêu cầu, chỉ thị nêu rõ.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân, tạo chuyển biến mạnh mẽ, tích cực trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Kiên trì xây dựng văn hóa chấp hành pháp luật, ứng xử văn minh khi tham gia giao.
Tiếp tục giảm tai nạn giao thông, hạn chế cơ bản ủn tắc giao thông.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội các cấp, cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xác định bảo đảm trật tự an toàn giao thông là một trong những động lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hoàn thiện thể chế, chính sách, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân định rõ trách nhiệm, bảo đảm công tác quản lý nhà nước về giao thông thống nhất, thông suốt, hiệu quả, nâng cao ý thức trách nhiệm, đạo đức công vụ, phòng chống tham nhũng tiêu cực trong đội ngũ cán bộ trực tiếp làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Huy động các nguồn lực đầu tư phát triển nhanh, đồng bộ hạ tầng giao thông phù hợp với quy mô, định hướng phát triển kinh tế xã hội của đất nước, ứng dụng khoa học, công nghệ hiện đại, thúc đẩy chuyển đổi số mạnh mẽ trong lĩnh vực giao thông.
Chỉ thị đã đề ra 6 nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc thực hiện nghiêm chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội từ trung ương tới cơ sở phải quán triệt cụ thể hóa chủ trương của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông vào chương trình, kế hoạch thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương, đơn vị, tập trung lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghiêm hiệu quả.
Siết chặt trật tự kỷ cương, xử lý nghiêm minh mọi hành vi vi phạm pháp luật về giao thông của người tham gia giao thông và người làm nhiệm vụ quản lý nhà nước về giao thông.
Mỗi cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý, người đứng đầu phải gương mẫu và tích cực vận động người thân, gia đình và nhân dân thực hiện nghiêm quy định về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nghiêm cấm mọi hành vi can thiệp, tác động vào quá trình xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về giao thông của cơ quan chức năng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân định rõ trách nhiệm trong quản lý nhà nước về giao thông.
Tập trung rà soát hoàn thiện đồng bộ hệ thống pháp luật về giao thông theo hướng quy định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông gắn với đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông và phát triển kinh tế xã hội, xây dựng ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ để cụ thể hóa một bước định hướng trên.
Xây dựng cơ chế, chính sách huy động, sử dụng các nguồn lực xây dựng, phát triển kết cấu hạ tầng và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các chủ trương đầu tư làm phát sinh gia tăng nhu cầu giao thông lớn phải có đánh giá tác động về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, đảng viên và nhân dân về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Kết hợp chặt chẽ giữa tuyên truyền vận động với giám sát kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Tập trung nguồn lực xây dựng, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ, hợp tác quốc tế trong lĩnh vực giao thông.
Tiếp tục hoàn chỉnh quy hoạch kết nối đồng bộ hệ thống giao thông trong tổng thể quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Lồng ghép nội dung về đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong quy hoạch cấp quốc gia, quy hoạch vùng, quy hoạch tỉnh, quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn.
Và các quy hoạch chuyên ngành liên quan đến giao thông, đảm bảo khả thi, an toàn, phù hợp với thực tiễn và thực hiện nghiêm quy hoạch được phê duyệt.
Nâng cao năng lực quản lý, điều hành, phối hợp với các lực lượng trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đổi mới, nâng cao chất lượng đăng ký đăng kiểm phương tiện giao thông, đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép điều khiển phương tiện giao thông.
Kiện toàn tổ chức bộ máy các cơ quan có chức năng, nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ trung ương đến địa phương.
Theo hướng thu gọn đầu mối, tinh giản biên chế, nâng cao hiệu lực, khắc phục tình trạng chồng chéo chức năng nhiệm vụ.
Khắc phục cơ bản ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn, trọng điểm là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện nghiêm quy hoạch đô thị, quy hoạch giao thông, quan tâm phát triển hệ thống công trình giao thông ngầm, giao thông trên cao.
Thực hiện nghiêm lộ trình di rời trụ sở cơ quan hành chính nhà nước, học viện, trường đại học, cao đẳng, dạy nghề, bệnh viện lớn, khu sản xuất công nghiệp.
Quy hoạch. Về tổ chức thực hiện, chỉ thị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng trực thuộc Trung ương có trách nhiệm tổ chức.
Quán triệt và thực hiện chỉ thị, xây dựng chương trình kế hoạch hành động cụ thể và thường xuyên đôn đốc kiểm tra việc thực hiện.
Đảng đoàn Quốc hội chỉ đạo hoàn thiện các văn bản pháp luật về giao thông, ưu tiên phân bổ nguồn lực cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và tăng cường giám sát việc tổ chức thực hiện. Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo xây dựng chương trình hành động của Chính phủ.
Tổ chức thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ra soát, củng cố, kiện toàn các cơ quan tổ chức có chức năng, nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Chỉ đạo các bộ, ngành và địa phương triển khai thực hiện các nhiệm vụ thuộc phạm vi trách nhiệm được giao.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội xây dựng chương trình hành động cụ thể, thực hiện chỉ thị gắn với các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động do mặt trận và các tổ chức phát động, tăng cường công tác giám sát việc thực hiện chỉ thị.
Ban Tuyên giáo Trung ương chỉ đạo, định hướng các cơ quan thông tin đại chúng tăng cường tuyên truyền, phổ biến kiến thức, pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Cán sự Đảng, Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan giúp Ban Bí thư hướng dẫn.
Theo dõi, kiểm tra đôn đốc việc tổ chức thực hiện chỉ thị.

Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện ngay lập tức đã liên lạc với chủ sở hữu và bàn giao lại toàn bộ tài sản bị rơi cho người dân.